Thủ tướng Chính phủ đưa ra mục tiêu đến năm 2030, ngành công nghiệp chế biến xuất khẩu gỗ, lâm sản Việt Nam.
Phải trở thành một ngành mũi nhọn trong sản xuất xuất khẩu của Việt Nam.
Tuy nhiên, nguồn nhân lực có chất lượng phục vụ cho ngành còn hạn chế.
Trong khi việc phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất lâm nghiệp.
Nhất là công nghệ cao được đánh giá là chìa khóa để ngành lâm nghiệp phát triển mạnh.
Từ đó làm tăng năng suất lao động, chất lượng sản phẩm, hiện đại hóa phương thức quản lý, đạt được các mục tiêu mà chính phủ đề ra.
Chúng ta cần nguồn nhân lực có chất lượng cao để chúng ta phát triển nền nông lâm nghiệp thông minh, bền vững.
Có hiệu quả cao và hội nhập quốc tế.
Những cái nguồn nhân lực này sẽ giúp Việt Nam thực hiện các cái quy hoạch thiết kế tổng thể về lâm nghiệp cho quốc gia.
Và triển khai thực thi các hoạt động theo chuỗi giá trị lâm nghiệp.
Cũng như là triển khai các hoạt động theo vùng miền, theo tỉnh, huyện và các cái địa phương.
Cái nhận thức của cộng đồng, của xã hội đối với ngành nông nghiệp.
Nó chưa đầy đủ.
Hay nói cách khác là người ta coi nhẹ, ít quan tâm, hay là nhiều người cứ nói đây là cái khối ngành nó không hot.
Chính vì thế mà trong mấy năm vừa rồi, cái nhu cầu vào học của cái khối ngành nông nghiệp nói chung và lâm nghiệp nói riêng là ít.
Chúng tôi thiếu cái sự lựa chọn.
Chính vì thế mà cái chất lượng đầu vào thì cũng không phải là cao.
Và những cái người vào.
Thì chúng tôi chủ.
Chủ yếu là con em dân tộc ở miền núi, cho nên là cái đầu vào đã thấp thì lại càng thấp hơn.
Trong cái lúc nông nghiệp đang cần nhân lực như thế.
Đang tái cơ cấu thế.
Đang đi vào công nghệ cao, công nghệ sâu như thế.
Nhưng mà bây giờ thì đúng là cái đầu vào cho đào tạo.
Anh ạ, trong nguồn lực thì nó lại có cái rất khó khăn.
Những năm qua, phải nói đầu vào cho các trường nông nghiệp nói chung.
Không phải mỗi lâm nghiệp, kể cả nông nghiệp, cả thủy lợi.
Kể cả thủy sản thì lại có xu hướng giảm, giảm cả các trình độ, cả trình độ cao là tiến sĩ, thạc sĩ rồi kể cả kỹ sư.
Rất nhiều ngành rất khó.
Theo Ngân hàng Thế giới, ngành chế biến gỗ nước ta có tiềm năng phát triển, có năng lực cạnh tranh và thị trường rộng lớn.
với quy mô khoảng hơn bốn trăm hai mươi lao động thường xuyên tại các nhà máy

Và hàng triệu lao động gián tiếp.
Tuy nhiên, số lượng kỹ sư ngành chế biến lâm sản, thiết kế nội thất chỉ chiếm 1 tới.
Trong đó chỉ có 20 đến 30% được đào tạo bài bản, còn lại là lao động phổ thông.
Hiện nay các doanh nghiệp phải tự đào tạo nguồn lao động này, dẫn đến chất lượng và năng suất lao động chưa cao.
So năng suất chỉ bằng 50% của Philippines, 40% của Trung Quốc và 20% của Liên minh châu Âu.
Hiện nay các doanh nghiệp thiếu nguồn nhân công lành nghề có khả năng sử dụng những thiết bị tự động, điều khiển số.
Kỹ sư chế biến lâm sản từ các trường đại học ra, cung không đủ cầu.
Thế nhưng các trường đào tạo vẫn không thu hút được học viên ngành chế biến gỗ.
Hiện nay chúng ta riêng lĩnh vực nông lâm nghiệp chúng ta thiếu khoảng 64.000 các cái cử nhân, kỹ sư mà có trình độ cao.
Trình độ cao ở đây chúng tôi nói là ngoài cái chuyện về mặt trình độ chuyên môn, trình độ kỹ năng.
Còn trình độ ngoại ngữ tin học đặc biệt là thích ứng với hội nhập quốc tế.
Và cái cách mạng 4.0.
Chúng ta không thể có đến cái việc mà đào tạo cái nguồn nhân lực mà có cái trình độ thô sơ như trước đây.
Làm chân tay như trước đây mà hiện nay công nghệ 4.0 đó là phải kỹ thuật số. Thế rồi.
Rất nhiều những kỹ thuật cao đòi hỏi cái nguồn nhân lực, các cử nhân, kỹ sư.
Và đặc biệt các công nhân lành nghề phải đáp ứng được đối với các doanh nghiệp trong thời gian tới.
Mặc dù rừng và nghề rừng có vị trí rất quan trọng trong việc bảo đảm sinh kế.
Giữ vững an ninh quốc phòng.
Và sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nhưng vài năm trở lại đây.
Số lượng thí sinh đăng ký vào các ngành thuộc khối lâm, nông, kỹ thuật đang có xu hướng sụt giảm.
Để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đặc biệt là khối ngành nông lâm.
Đòi hỏi các trường đại học trên địa bàn cả nước từng bước tiến tới tự chủ hoàn toàn.
Nỗ lực đổi mới gắn với hội nhập để phát triển.
Tiếp tục đào tạo nguồn nhân lực trong lĩnh vực nông lâm nghiệp.
Một lĩnh vực quan trọng cho đất nước.
Trước bối cảnh đó, những trường như Đại học Lâm nghiệp đang nỗ lực đổi mới.
Phát triển theo hướng đa ngành, đa lĩnh vực để thu hút tuyển sinh.
Đồng thời tiếp tục đẩy mạnh nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ và hợp tác quốc tế.
Trong đó đặc biệt chú trọng chủ động kết hợp đào tạo theo đơn đặt hàng.
Với doanh nghiệp đang là một trong những xu thế hiện nay.
Việc đầu tư đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao trong lĩnh vực lâm nghiệp.
Và phát triển nông thôn là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Một trong những cái xu hướng hiện nay đó là nhà trường đào tạo phải kết hợp với cái yêu cầu của doanh nghiệp.
Để đáp ứng được cái đầu ra của sinh viên.
Xuất phát từ những yêu cầu đó thì trường Đại học Nông nghiệp chúng tôi hiện nay.
Cũng đang chuyển dịch dần từ cái hướng đào tạo theo cái mô hình trước kia, tức là mô hình cũ ấy.
Đào tạo theo những cái mà nhà trường có thế mạnh, nhà trường có, các thầy cô có.
Chuyển hướng dần sang là đào tạo theo cái đặt hàng của doanh nghiệp.
Trong thời gian vừa qua thì trường Đại học Lâm nghiệp chúng tôi.
Cũng đã có rất nhiều các doanh nghiệp họ đã về tận trường để ký kết.
Tiếp nhận đầu ra của sinh viên.
Và trong đó đặc biệt là họ đặt hàng những cái chương trình đào tạo.
Một số những cái mô đun riêng đối với cái yêu cầu riêng của họ.
Chứ không còn đơn thuần là đào tạo theo nặng về cái kiến thức hàn lâm.
Nặng về kiến thức lý thuyết nữa.
Bên cạnh đó, việc hợp tác đào tạo với các doanh nghiệp cũng bảo đảm sinh viên.
Được tiếp cận với thực tế thông qua các kỳ thực hành tại doanh nghiệp.
Cũng như bảo đảm đầu ra sau khi tốt.
Không chỉ riêng trường lâm nghiệp, nhiều trường đào tạo về nông nghiệp hiện nay cũng đã đẩy mạnh việc hợp tác.
Không chỉ với doanh nghiệp trong nước.
Triển khai nhiều kế hoạch nhằm thu hút tuyển sinh.
Nâng cao chất lượng giảng dạy.
Để đảm bảo cái chất lượng đào tạo đáp ứng nhu cầu xã hội.
Không những là đối với ngành nông nghiệp và tất cả các ngành của nhà trường.
Thì trường Đại học Nông Lâm đã xây dựng một cái chiến lược phát triển lâm nghiệp.

Một cái trường được kiểm định đánh giá quốc tế theo AU.

Để làm được cái việc đó thì trong cái thời gian vừa rồi.
Đặc biệt là 3 năm trở lại đây.
Thì trường tập trung phát triển cái nguồn lực.
Là đội ngũ cán bộ giảng dạy.
Làm sao có cái trình độ khoa học kỹ thuật.

Chuyên gia trong nước và khu vực.
ở tầm chuyên gia trong nước và khu vực
Trường đã có 52.
2% cán bộ giảng dạy có trình độ tiến sĩ, phó giáo sư và giáo sư.
Trong đó giáo sư và phó giáo sư là 12%, đặc biệt là đối với ngành nông nghiệp.
Hiện nay đã có tới 70% giáo viên có trình độ tiến sĩ và hầu hết các giáo viên này được đào tạo ở nước ngoài.
Hơn nữa, để đẩy mạnh gắn đào tạo với thực hành, đào tạo theo nhu cầu thị trường và đơn đặt hàng của doanh nghiệp.
Hay đón đầu xu hướng nông nghiệp thế giới chính là hướng đi mới của hầu hết các trường đại học ở nước ta.
Thực tế đã chứng minh hợp tác đào tạo sau đại học và nghiên cứu khoa học giữa viện và các trường học viện là hướng đi đúng đắn.
Mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho các bên tham gia, đặc biệt là các em sinh viên ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường và cộng đồng xã.

Đây cũng là mong muốn của đa số các em sinh viên thuộc khối ngành lâm nghiệp.
Các viện nghiên cứu, các trung tâm nghiên cứu đều có một mũi gắn kết với các cái khoa đào tạo.
Và Viện Nghiên cứu Phát triển Lâm nghiệp phục vụ cho cái lĩnh vực đào tạo về chuyên môn lâm nghiệp, môi trường.
Giữa viện và khoa chúng tôi được xem đó là một.
Tất cả những điều kiện của sinh viên thực hành thực tập.
Kể cả học viên cao học và nghiên cứu sinh được tiến hành triển khai các cái nghiên cứu ứng dụng cũng như là nghiên cứu chuyên sâu ở tại đây.
Trên cái địa bàn ở trong cái khu vực này, khuôn viên của trường Đại học Nông Lâm.
Thì chúng tôi có 20 ha, có đầy đủ các hệ thống phòng thí nghiệm sinh học phân tử cấp 2.
Do dự án của FIRST của Bộ Khoa học Công nghệ tài trợ và những cơ sở về công nghệ sinh học.
Là một sinh viên năm cuối thì tôi rất là vinh dự được thực tập tại Viện Lâm nghiệp và Phát triển.
Tại đây thì tôi được thầy cô hướng dẫn tận tình, chu đáo, nhiệt tình về các nghiên cứu trong khoa học về lĩnh vực lâm nghiệp.
Ở viện này thì trang thiết bị rất là đầy đủ, cơ sở vật chất đầy đủ.
Nên là việc thực tập cho sinh viên thì rất là tốt.
Các thầy cô hướng dẫn rất là nhiệt tình.
Nên học tập được rất là nhiều cái và được làm thực tế.
Đây cũng là cơ hội để các em sinh viên được trải nghiệm sớm.
Ngay khi còn trên ghế nhà trường, nâng cao năng lực thực tế, sáng tạo trong sản xuất.
Đây cũng là bản chất của giáo dục đại học.
Phải mang tính mở, tính đa dạng, tính linh hoạt.
Có sức sáng tạo đột phá nhằm đào tạo nguồn nhân lực phục vụ cho thực tiễn phát triển lâm nghiệp.
Về năng lực thì chúng ta cần những người.
Có khả năng phân tích, xử lý dữ liệu.
Để từ đó đưa ra những dự đoán, dự báo.
Và có những cái quyết định về biện pháp chính xác trong làm lâm nghiệp.
Chúng ta cũng cần những nguồn nhân lực mà có khả năng thiết kế mẫu mã sản phẩm.
Xây dựng thương hiệu sản phẩm để làm thương mại trong lĩnh vực lâm nghiệp.
Cũng cần những cái nguồn nhân lực mà có cái khả năng.

Rồi là có khả năng thúc đẩy quá trình xã hội hóa lâm nghiệp.
Có khả năng làm thương mại.
Cũng như là tiếp thị thị trường trong lĩnh vực lâm nghiệp.
Và đặc biệt nữa là có khả năng lực trong lĩnh vực hội nhập quốc tế.
Dự báo đến hết năm 2000.
Ngành lâm nghiệp sẽ cần khoảng 64.000 người có trình độ đại học.
Trên đại học và khoảng 270.000 công nhân kỹ thuật.
Đến năm 2025.
Cần khoảng 106.800 người có trình độ đại học.
Trên đại học và 445.200 công nhân kỹ thuật.
Lao động khác trong lĩnh vực trồng rừng.
Chế biến trung gian và công nghiệp phụ trợ.
Sẽ lớn gấp 3 lần so với hiện tại.
Để đạt mục tiêu được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trước mắt, hệ thống đào tạo nghề hiện nay.
Cần nhanh chóng khắc phục tình trạng giảng dạy.
Hướng dẫn chưa thực sự xuất phát từ nhu cầu của người học.
và của doanh nghiệp sử dụng lao động.
Cũng như thực tiễn sản xuất lâm nghiệp.
Thay vào đó.
Cần đẩy mạnh hơn nữa các mô hình đào tạo.
Theo hướng chủ động nắm bắt và đón đầu xu thế.
Và yêu cầu của thị trường lao động.
Đổi mới phương thức đào tạo và quản trị đại học.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Công nghệ số vào trong hoạt động giảng dạy.
Nâng cao năng lực và chất lượng.
Của đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý.
Thực hiện tốt các vấn đề này.
Sẽ góp phần giải quyết được tình trạng.
Khát nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng nhu cầu phát triển của ngành nông nghiệp trong nước.
Ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp.
Đã trở thành yếu tố quan trọng.
Quyết định sự thành công của một nền nông nghiệp.
Trong thời gian gần đây.
Thực tế cho thấy rất rõ điều đó.
Hầu như các quốc gia có năng suất trong nông nghiệp cao nhất đều là những quốc gia có công nghệ cao nhất trong nông nghiệp. Công nghệ tác động sâu sắc tới nền nông nghiệp trên toàn thế giới, làm thay.
đều là những quốc gia có công nghệ cao nhất trong nông nghiệp
công nghệ tác động sâu sắc
Trường của doanh nghiệp còn tiên phong trong việc đưa công nghệ nông nghiệp tiên tiến hàng đầu thế giới vào Việt.
làm thay đổi phần lớn các yếu tố
trong ngành nông nghiệp ở mọi quốc gia
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
thủy canh dưa lưới dưa lê dưa leo baby